Tôi xin phép được giới thiệu một người bạn dẫn mới đồng hành với tôi trong chương trình ngày hôm nay, đó là biên tập viên Thanh Tú. Vâng, cảm ơn chị Hồng Tươi. Thưa quý vị và các bạn, là một người đã được đi tới nhiều nơi, nhưng quả thực là di sản Việt Nam vẫn luôn để lại trong tôi những cảm xúc đặc biệt. Không chỉ có một nền văn hóa phong phú.
Tạo hóa còn ban tặng cho chúng ta những cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ làm say đắm lòng người. Và để bắt đầu chương trình, tôi xin phép được giới thiệu các thành viên trong ban giám khảo hôm nay. Xin được trân trọng giới thiệu nhà báo Nguyễn Hồng Vĩnh, trưởng ban ảnh báo Tiền Phong. Trân trọng giới thiệu nhà báo.
Sĩ nhiếp ảnh Vũ Anh Tuấn, Phó trưởng phòng Phòng ảnh Báo Nhân dân. Xin được trân trọng giới thiệu nhà báo Việt Văn đến từ báo Lao động.
Lời đầu tiên xin trân trọng cảm ơn ba vị giám khảo đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Luôn gợi nhiều đến sự bình yên, thanh bình như cơn gió mát lành thổi mãi.
Thưa quý vị, làng Cựu thuộc xã Vân Từ, huyện Phú Xuyên, nằm cách trung tâm Hà Nội khoảng 40 km về phía nam.
Ngôi làng nổi danh với những ngôi biệt thự cổ sang trọng kiểu Pháp được xây dựng từ những năm đầu của thế kỷ 20.
Có thể bởi dòng Nhuệ Giang chảy hiền hòa, hay là chỉ bởi gốc cây bồ đề với tán lá tỏa rộng giữa buổi trưa hè.
Tất cả đã tạo nên cho làng Cựu một vẻ đẹp độc đáo.
Khác hẳn với những tòa nhà cao tầng san sát, chen đua nơi phố thị.
tôi là hạnh my và đây là hai người bạn đồng hành cùng tôi
Tiểu mục của chúng ta ngày hôm nay xin được giới thiệu các nhiếp ảnh gia đến từ Câu lạc bộ nhiếp ảnh báo chí Hội Nhà báo Việt Nam. Tôi là Hạnh My và đây là hai người bạn đồng hành cùng tôi, đó là anh Đoàn Ngọc Thành và anh Lê Dũng, dạ, cùng ở Câu lạc bộ nhiếp ảnh báo chí Việt Nam.
Ngày hôm nay chúng tôi sẽ dẫn Thu Hương và các bạn đến làng Cựu, xã Vân Từ, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Để khám phá cái nét độc đáo của ngôi làng này.
Và ngay giờ chúng mình sẽ cùng đi khám phá cái ngôi làng này nhé.
Được xây dựng từ những năm 1920 đến 1945 với lối kiến trúc vòm cuốn, ngôi làng đặc biệt này được gọi với cái tên làng nhà Tây.
Bên cạnh vẻ đẹp ảnh hưởng của kiến trúc phương Tây.
Làng Cựu còn nguyên vẹn những đường nét vừa giản dị vừa tinh tế thuần chất Á Đông.
Từ vật liệu xây dựng như gỗ lim, ngói mũi, tường bằng mật ong trộn muối.
Đến các họa tiết trang trí như nậm rượu, con tôm, con rơi, nghê trầu, v v.
Chúng tôi tới thăm hộ gia đình ông Nguyễn Thiện Tứ.
Được biết, ngôi nhà mà ông đang sống là một trong những ngôi nhà cổ nhất tại làng Cựu hiện nay.
Gia đình bác ở đây mà bác đến bây giờ là bác ở đời thứ tư ở ngôi nhà này.
Theo như các cụ có kể lại và nói lại, từ làm vào đầu thế kỷ thứ 20 đến bây giờ nó ngót nghét một thế kỷ rồi.
Thì ngôi nhà này các cụ hồi xưa làm mang kiến trúc thuần Việt.
Mang kiến trúc thường thế.
Thứ nhất là về vật liệu.
Là sử dụng gạch đất nung của Bát Tràng. Vâng. Đấy. Và một số các cái nơi khác nữa.
Thứ hai nữa là nhà thì toàn bộ là cái hình thành đến năm gian.
Trong đó là ba gian nhà thờ và hai gian nhà ở mà gọi là buồng.
Và ba gian nhà thờ hiện nay vẫn còn nguyên bản như cũ.
Thì có một cái.
Điều đặc trưng là tất cả những nhà kiến trúc cổ đều có mang, các cụ có làm ba cái chữ Phúc Lộc Thọ.
Ngoài cổng là có hai con dơi.
Hai con dơi đó là tượng trưng cho phúc.
Thế và chỗ hai cái xà võng có nghĩa là con sơn.
Đây là chữ nọc.
Trong kia thì các cụ dựa vào cây hoa lá quả, các chạm trổ, chạm khắc thể hiện lên.
Bốn mùa mà người ta thường gọi là bức tranh tứ bình.
Các cụ gắn chữ thọ, chạm khắc chữ thọ liền với bức tranh đó.
Khi chúng tôi đi vào những ngôi nhà cổ đầu tiên thì chúng tôi quan sát những cái cửa ban đầu.
Trong những cái cửa mà của những ngôi nhà cổ ấy, thì người ta làm rất là tinh xảo.
Và có các những cái đường ven và những con thú có những cái cổng thì người ta làm hai bên cổng là hai con dơi.
Hoặc là hai con nghê.
Thì hai cái con nghê đó thể hiện cho cái sự hoành tráng của một cái ngôi nhà đó.
Và sau đấy là chúng tôi quan sát và đi chụp tìm những cái góc nào đó mà có cái đường nét tinh xảo của cái chạm khắc của thời ngày xưa để thể hiện cái sự tinh hoa và sự khéo tay của các cụ ngày xưa.
Về với làng cựu, có lẽ điều đơn giản mà hầu như ai cũng muốn một lần trải nghiệm.
Đó là được tản bộ chậm rãi trong những con ngõ hẹp đầy rêu phong.
Và điều thú vị nhất.
Đó là dù đã trải qua gần một thế kỷ, nhưng những ngôi nhà cổ với sự kết hợp hoàn hảo giữa đường nét trang trí, tinh tế, vừa giản dị đơn sơ, vừa khoáng đạt bay bổng, pha lẫn một chút phong cách trang trí mang phong cách phương Tây, giờ đây vẫn còn nguyên vẻ đẹp với thời gian.
Ngoài làng Cựu, chúng ta còn có những ngôi làng cổ khác như là làng Cự Đà thuộc huyện Thanh Oai hay là làng cổ Đường Lâm thuộc huyện Sơn Tây, đúng không anh Thanh Tú? Vâng, chị Hồng Tươi này, bên cạnh việc mang đến vẻ đẹp bình yên thơ mộng, những ngôi làng cổ còn nhắc chúng ta về một lối sống gắn kết đặc trưng của làng xã gắn với lịch sử hàng ngàn năm của dân tộc. Thưa quý vị và các bạn, với chủ đề Di sản Việt Nam kết thúc thời hạn nhận ảnh.

ngoài làng cựu chúng ta còn có những cái đường nét trang trí tinh tế vừa khoáng đạt bay bỏng và lẫn một chút phong cách phương tây giờ đây vẫn nguyên vẻ đẹp với thời gian